Sáng ngày 30 tháng 11 tại Hà Nội, Bộ Tư pháp đã phối hợp với Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Giá trị và thực tiễn vận dụng ở Việt Nam.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Và Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã tham dự hội thảo.
Các ý kiến tại hội thảo nhìn nhận tư tưởng của Hồ Chí Minh là sự kết tinh vận dụng từ nhiều tiền đề tư tưởng.
Lý luận khác nhau, kế thừa và phát triển các giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Tiếp thu tinh hoa văn hóa nhân loại, cốt lõi trong tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Là các quan điểm, triết lý chính trị, đạo đức và pháp lý về một nhà nước thực sự của nhân dân.
Do nhân dân và vì nhân dân.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Với hệ thống pháp luật hiệu lực hiệu quả, xây dựng hoàn thiện hệ thống pháp luật.
và tổ chức thực thi nghiêm minh pháp luật là một trong những nội dung đặc biệt quan trọng.
Trong tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Người cũng để lại những quan điểm chỉ dẫn rất cụ thể về phòng chống tham ô, lãng phí, quan liêu.
Người cho rằng pháp luật và công cụ cần thiết là giữ gìn quyền lợi của nhân dân.
Duy trì trật tự xã hội và phải cố gắng làm cho luật pháp dân chủ ngày càng nhiều hơn, tốt hơn.
Có thể nói đây là những tư tưởng.
Ở tầm nguyên lý, chi phối việc xây dựng thiết kế bộ máy nhà nước và hệ thống pháp luật của Việt Nam.
Tại hội thảo, các đại biểu đề nghị tiếp tục học tập, nghiên cứu để nhận diện đầy đủ, sâu sắc, toàn diện.
Khẳng định giá trị nội dung tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật.
Đánh giá thực tiễn vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật ở Việt Nam.
Từ đó rút ra những bài học kinh nghiệm cho công tác xây dựng, hoàn thiện bộ máy nhà nước.
và hệ thống pháp luật trong điều kiện bối cảnh mới của nước ta.
Tiếp tục vận dụng tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước và pháp luật nhằm tiếp tục xây dựng.
Hoàn thiện nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.